Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng các đại biểu Quốc hội khóa 14 đơn vị tỉnh Trà Vinh đã tiếp xúc cử tri ở các xã Dân Thành.
Và trường Long Hòa, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Tại buổi tiếp xúc, nhiều cử tri mong muốn Trung ương quan tâm đầu tư cơ sở hạ tầng.
Nâng cấp các tuyến giao thông trên địa bàn, quan tâm hơn đến chế độ chính sách cho người có công.
Xử lý nghiêm những cơ sở sản xuất phân bón giả, tăng cường kiểm tra xử lý tình trạng thực phẩm bẩn.
Làm ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng.
Vấn đề tìm đầu ra cho hàng nông sản, tình trạng được mùa mất giá.
Tác động về môi trường từ các nhà máy thuộc Trung tâm Điện lực Duyên Hải.
Thay mặt các đại biểu Quốc hội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân báo cáo với cử tri trước khi vào cuộc tiếp xúc này.
Đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Trà Vinh đã đi khảo sát làm việc với Ban Quản lý Dự án Nhiệt điện Duyên Hải 3.
Vấn đề môi trường đã được Quốc hội quan tâm.
Từ đầu năm đến nay, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã hai lần khảo sát, cũng đã có nhiều kiến nghị.
Qua buổi khảo sát làm việc với Tổng công ty Phát điện 1 và Ban quản lý dự án nhiệt điện Duyên Hải 3.
Hai đơn vị này đã có cam kết sẽ làm hết sức mình để đảm bảo giảm thiểu tác động môi trường xuống mức thấp nhất.